Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113.
Nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Sau đây là thông tin chi tiết. Mua bán trái phép 4 bánh heroin, 2 kg ma túy đá, 10.000 viên ma túy hồng phiến, đối tượng Đèo Văn Xuân, trú huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên, vừa bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tỉnh Bắc Giang khởi tố và ra lệnh bắt tạm giam. Trước đó, tại đoạn đường quốc lộ 37 thuộc tổ dân phố Hoàng Mai 3, thị trấn Nếnh, huyện Việt Yên, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Giang bắt quả tang đối tượng Đèo Văn Xuân đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại chỗ, cơ quan công an thu giữ 4 bánh heroin, 2 kg ma túy đá, 10.000 viên ma túy hồng phiến cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, Xuân khai nhận số ma túy trên được mua của một đối tượng tại tỉnh Điện Biên.
Để che mắt lực lượng chức năng, các đối tượng đã cất giấu số ma túy vào trong các bao đựng thuốc lắc, mà bao đựng thuốc bắc, nông sản, hàng hóa, sau đó gửi xe ô tô khách xuống Bắc Giang.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bắc Giang đang điều tra mở rộng vụ án.
Thưa quý vị, sau khi Hà Nội nới lỏng giãn cách trong tháng 9 năm 2021, Công an quận Long Biên đã liên tiếp phát hiện hai vụ tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện là nhà nghỉ và.
Điều đáng nói, các cơ sở kinh doanh này vẫn chưa được phép hoạt động trở lại sau khi dịch Covid-19 bùng phát.
Nhưng chủ cơ sở vẫn bất chấp để khách tụ tập và sử dụng ma túy gây mất an ninh trật tự.
Cơ sở karaoke Ánh Sao tại phường Thượng Thanh, quận Long Biên, Hà Nội.
Dù chưa được phép hoạt động trở lại, tuy nhiên khi lực lượng chức năng bất ngờ kiểm tra cơ sở này.
Đã phát hiện 16 người đang tụ tập tại hai phòng hát.
Trong đó tại phòng 401, lực lượng chức năng phát hiện có 12 người cùng nhiều tăng vật như đĩa sứ chứa ketamin.
Tiền cùng các loại ma túy như ketamin, ma túy MDMA.
Xét nghiệm tại chỗ có 14 người tại quán dương tính với ma túy.
Có anh Hùng gọi đến ăn uống rượu thì xong rồi mời nhau lên karaoke Ánh Sao, thì lên đấy thì có người mua xong rồi.
Sử dụng kẹo.
Chúng tôi đến thì có trong quán thì sau rồi các em nghe tiếng nhạc thì mỗi người cắn một mẩu kẹo để sử dụng.
Kẹo đấy các anh lấy từ đâu?
Kẹo đấy là Kim Anh mua.
Tôi biết là sau này khi tôi bị cơ quan chức năng bắt ra đây thì tôi mới được hiểu biết rằng cái việc tôi làm là sai.
Và tôi thành thật là.

Rất chi là ân hận. Khi mà dịch bệnh diễn ra thì trên phương tiện thông tin đại chúng và các lực lượng công an cũng đã đi tuyên truyền về cái vấn đề là không cho tụ tập đông người, và đặc biệt đối với những quán karaoke như mình thì phải đóng cửa hoàn toàn. Vậy tại sao anh vẫn mở cửa cho nhiều người mà tụ tập trong quán mình như vậy? Nó có.

Thì khách toàn khách quen, người toàn quen với anh em biết nhau hết thì gọi là đến gõ cửa đập cửa thì tôi mới mở thôi.
Chứ còn tôi cũng không phải là mở cửa hàng sẵn.
Để bán hàng.
Đấy, thú thực là.
Trước đó, ngày 29 tháng 9, Công an quận Long Biên cũng phát hiện tại một nhà nghỉ trên địa bàn phường Ngọc Lâm có 20 người tại 7 phòng nghỉ.
Xét nghiệm có 16 người dương tính với ma túy.
Theo cơ quan công an, lợi dụng giãn cách xã hội, nhiều đối tượng sử dụng các cơ sở kinh doanh có điều kiện để tổ chức sử dụng ma túy.
Xu hướng này đang có dấu hiệu gia tăng về số vụ cũng như tính chất đối phó tinh vi hơn.
Sau khi cái dịch bệnh.
Giãn cách thì cơ bản là các đối tượng cũng là.
Ở nhà cũng lâu rồi.
Cái việc thời gian tụ tập gặp nhau thế này chúng tôi cũng đã có cái phương án và có kế hoạch cụ thể.
Đến từ ban chỉ huy công an quận đến lãnh đạo ban chỉ huy đội.
Chúng tôi cũng đã hướng dẫn các trinh sát địa bàn quản lý các nhà nghỉ.
Và các quán karaoke thì cũng là tập trung vào số lượng tập trung đông người.
Thời điểm này thì các đối tượng thường phòng bị rất là kỹ càng.
Kể cả thực sự là dịch bệnh thì các cơ sở đấy cũng không được phép kinh doanh.
Sự ra vào đều có sự chuẩn bị và có sự điện thoại trước.
Nên chúng tôi cũng đấy là cái khó khăn rất là lớn trong cái thời điểm này.
Vì lợi nhuận, một số cá nhân tổ chức kinh doanh dịch vụ có điều kiện vẫn bất chấp quy định phòng dịch.
Cho người dân tụ tập đông người sử dụng ma túy.
Chính vì vậy, lực lượng công an Hà Nội đang bám sát địa bàn cơ sở.
Kiên quyết không để các vấn đề về an ninh trật tự phát sinh.
Khi tình hình dịch bệnh COVID-19 có dấu hiệu hạ nhiệt trên thế giới.
Các quốc gia cũng nới lỏng.
Các biện pháp phòng dịch, cho phép nhiều hoạt động thể thao được trở lại.
Trong đó có bóng đá.
Tuy nhiên, dường như là lại là cơ hội để các đường dây cá độ bóng đá gia tăng hoạt động.
Công an huyện Crong Năng phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Đắk Lắk vừa triệt phá thành công.
Một đường dây cá độ bóng đá qua mạng internet lớn nhất từ trước đến nay.
Ở huyện Crong Năng với tổng số tiền giao dịch mỗi ngày trên 2 tỷ đồng.
Đường dây này do đối tượng Văn.
Trú tại xã Tam Giang, huyện Krông Năng cầm đầu.
Trước đó, Chín đã liên lạc với một người ở thành phố Hồ Chí Minh.
Mua hai tài khoản cá độ bóng đá và giao lại một tài khoản cho Phan Anh Quân.
Chú cùng huyện quản lý.
Tài khoản còn lại, Chín chia nhỏ làm 26 tài khoản con.
Rồi giao cho các đối tượng trong đường dây để tham gia cá độ bóng đá với các con bạc.
Trung bình mỗi ngày, đường dây này giao dịch cá độ bóng đá trên 2 tỷ đồng.
Phan Anh Quân, Võ Trần Thọ và Nguyễn Ngọc Thanh Phong.
Có gặp tôi và nhờ lấy một trang cá độ bóng đá về để làm.
Thì tôi liên lạc với một người ở thành phố Hồ Chí Minh.
Lấy trang về cá độ bóng đá.
Trong đó lấy về một trang là cho anh Quân quản lý.
Và một trang thứ hai là Thọ và Phong và tôi làm chung.
Chúng tôi thống nhất thanh toán vào thứ hai hàng tuần.
Đây là cái vụ đánh bạc, tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Với hình thức là cá độ bóng đá trên không gian mạng.
Quy mô với quy mô, tính chất và cách thức hoạt động.
Và cái số tiền thu được là rất là lớn.
Và nói rằng là lớn nhất từ trước đến nay.
Số tiền mà các đối tượng giao dịch từ khi mà xảy ra.
Cho đến khi bị phát hiện bắt quả tang là lên tới 20 tỷ đồng.
Thì các đối tượng đã lợi dụng sử dụng các thiết bị điện tử.
Như là máy tính, điện thoại di động.
Sử dụng triệt để mạng xã hội Zalo, Facebook.
Để lời nhắn tin là giao dịch cá cược.
Quá trình giao dịch tiền thì các đối tượng là thường là chọn.
Những địa điểm vắng mặt để giao dịch tiền.
Cho nên là cái việc phát hiện và đấu tranh đối với loại tội phạm này rất là khó khăn.
Hiện công an huyện Crong Năng cùng phòng an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã làm rõ được 15 đối tượng trong đường dây này.
Đồng thời đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Các đối tượng có liên quan để xử lý về hai hành vi.
Đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Để điều tra làm rõ hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Đã tạm giữ hình sự đối tượng Ngô Đại Quang Châu.
Trú tại huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Qua công tác quản lý địa bàn, công an huyện Định Quán biết được.
Ngô Đại Quang Châu đã cho Đặng Đình An chú cùng địa phương.
Vay tiền với lãi suất lớn nên đã vào cuộc điều tra.
Quá trình thu thập tài liệu, chứng cứ và làm việc với các đối tượng có liên quan.
Bước đầu cơ quan điều tra làm rõ từ tháng 2 đến tháng 7 năm 2021.
Châu đã cho An vay gần 3 tỷ đồng với lãi suất từ 1 đến 2,45% một ngày.
Tính đến tháng 7 năm 2021, An nợ Châu cả gốc và lãi lên tới 7 tỷ đồng.
Trong đó thu được hơn 3,3 tỷ đồng tiền lãi bất chính.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Định Quán đang khẩn trương mở rộng vụ án.
Khởi tố bị can theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Duy Hiệp, chú tại huyện Quế Sơn về hành vi cố ý.
Ý gây thương tích và chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 6 tháng 10, công an xã Quế Mỹ, huyện Quế Sơn nhận được điện thoại kêu cứu.
Của bà Phan Thị Hương, chú thôn Thạch Khê, xã Quế Mỹ về việc con trai bà là Nguyễn Duy Hiệp.
Có hành vi xây.
Rượu, đánh đập người thân trong gia đình.
Ngay lập tức công an xã Quế Mỹ triển khai tổ công tác xuống hiện trường.
Khi lực lượng chức năng có mặt yêu cầu đối tượng Hiệp ra làm việc.
Thì bị đối tượng dùng dao truy đuổi chém liên tiếp.
Hậu quả khiến đồng chí Nguyễn Ngọc Ý, công an viên xã Thạch Khê bị chém vào tay phải.
Gây thương tích 10.
Ngay sau vụ việc xảy ra, công an huyện Quế Sơn đã bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Nguyễn Duy Hiệp.
Nhằm động viên cán bộ chiến sĩ công an bị thương khi thi hành công vụ.
Lãnh đạo Công an tỉnh Quảng Nam đã đến thăm hỏi, động viên đồng chí Nguyễn Ngọc Ý.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội đã ra
Quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Hữu Thanh, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại ngõ 12 Bảo Lộc 1.
Xã Võng Xuyên, huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Hoàng Mai.
Thành phố Hà Nội là đối tượng Nguyễn Đắc Sơn, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại thôn Văn Sự.
Xã Minh Đức, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Và đối tượng Lê Quốc Tuấn, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại số 105 đường Phùng.
Thôn Thọ Vực, xã Đồng Tháp, huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội.
Bị công an quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo.
Ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.